Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết từ 15 giờ 30 phút chiều nay, giá xăng và dầu đã đồng loạt được điều chỉnh theo hướng giảm.
Theo đó, Liên Bộ quyết định trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 RON 92, dầu diesel và dầu hỏa là 100 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 400 đồng một lít, dầu ma rút ở mức 0 đồng một lít.
Chi quỹ bình ổn đối với xăng E5 RON 92 và dầu diesel ở mức 200 đồng một lít, dầu hỏa ở mức 150 đồng một lít.
Sau khi thực hiện việc trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu như trên.
Giá xăng E5 RON 92 giảm 36 đồng một lít xuống còn 19.845 đồng một lít. Xăng RON 953 giảm 77 đồng một lít xuống còn 20.913 đồng một lít.
Dầu diesel 005S giảm 43 đồng một lít xuống còn 16.548 đồng một lít. Dầu hỏa giảm 50 đồng một lít xuống còn 15.535 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng 789 đồng một kg.
Ở mức 12.709 đồng một kg.